Ngày hội tuyển dụng Job Fair 2019 do Trường Đại học Việt Nhật Đại học Quốc gia Hà Nội kết hợp cùng Cơ quan Hợp tác Quốc tế Nhật Bản JICA tổ chức dành cho các bạn sinh viên diễn ra trong 2 ngày 20 và 21 tháng 4.
Sự kiện có sự tham gia của nhiều doanh nghiệp Nhật Bản đang hoạt động tại Việt Nam và Nhật Bản.
Sự kiện nằm trong chuỗi các hoạt động hướng nghiệp của trường Đại học Việt Nhật nhằm mục đích hỗ trợ đầu ra việc làm cho các bạn học sinh viên sau tốt nghiệp.
Đây là cơ hội để sinh viên và các doanh nghiệp Nhật Bản có cơ hội gặp gỡ, trao đổi trực tiếp, đáp ứng nhu cầu tuyển dụng việc làm tại thị trường cả hai nước.
Đặc biệt là nhu cầu tuyển dụng nguồn nhân lực chất lượng cao các khối ngành kỹ thuật, kinh tế và xã hội.
Đại học Việt Nhật có liên quan đến cái ngành của tôi xây dựng thì có mời đến 4 công ty.
Thì buổi sáng nay thì có hai công ty, thì tôi mới vào tham dự được một cái buổi.
Thuyết trình của một công ty, đó là công ty Taisei.
Thì sau khi mà nghe cái buổi thuyết trình của họ thì tôi thấy đây là một công ty rất là đáng để mà mình thử thử sức.
Thì công ty hiện thì họ đang tuyển dụng các vị trí giám sát công trình.
Thì đối với cái vị trí này thì cái ngành học của tôi là kỹ thuật hạ tầng.
Thì ở trường Đại học Việt Nhật thì tôi cũng đã được đào tạo những cái chuyên môn.
Những cái môn học mà.
Liên quan đến cái phục vụ cho cái công việc này.
Và tôi nghĩ rằng là tôi hoàn toàn có đủ khả năng để ứng tuyển.
Tham gia Job Fair 2019 là các doanh nghiệp, tổ chức hàng đầu tại Nhật Bản như Uniqlo.
Các doanh nghiệp sẽ giới thiệu thông tin tuyển dụng của các doanh nghiệp Nhật Bản.
Ở cả Việt Nam và Nhật Bản, phỏng vấn và tuyển dụng tại chỗ các học viên và tư vấn hướng nghiệp.
Tại trường Việt Nhật thì chúng tôi coi cái công tác hỗ trợ việc làm cho học viên.
Là một trong những điểm mấu chốt để tạo nên cái sự thành công của các em cũng như là của nhà trường.
hiện giờ thì cái nhu cầu của trường đại học việt nhật là khá nhiều
Đối với sinh viên trường Việt Nhật thì chúng tôi mới quy tụ lại và tổ chức cái ngày hội việc làm.
Job Fair 2019 năm nay với 12 doanh nghiệp Nhật Bản đang hoạt động ở Việt Nam và Nhật Bản.
Mong muốn tuyển dụng học viên chúng tôi làm việc ở Việt Nam và Nhật Bản.

Thì đấy là cái.
Cái cách thức mà chúng tôi tổ chức để hỗ trợ cho học viên.
Và với cách thức như thế thì chúng tôi cũng đã khá thành công trong cái việc hỗ trợ việc làm cho khóa thứ nhất.
Những sự kiện như thế này sẽ giúp các bạn sinh viên có thêm cơ hội được tuyển dụng trực tiếp vào các vị trí làm việc.
Và nghiên cứu tại các tổ chức Nhật Bản cũng như rèn luyện kỹ năng phỏng vấn.
Thêm kinh nghiệm phục vụ cho con đường phát triển nghề nghiệp trong tương lai.